Trước đó, lực lượng chức năng đã kiểm tra phòng 501 tại một khách sạn thuộc quận Hoàn Kiếm.
Tại đây tổ công tác đã thu giữ của Phượng một túi ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Qua giám định, số lượng chất bột màu trắng là ma túy, có trọng lượng lên tới gần 1 kg.
Ngoài ra, công an quận Hoàn Kiếm còn thu giữ 4 điện thoại di động và hơn 11 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy này của một người Trung Quốc với giá là 175 triệu đồng.
Sau đó Phượng bàn với Huệ mang xuống Hà Nội để tiêu thụ.
Tuy nhiên chưa kịp giao dịch đã bị công an quận Hoàn Kiếm phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 15 giờ chiều nay, một ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại nhà của bà Trần Thị Hòa.
Ở số 125 khu phố 2 phường 1, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre, được làm bằng khung thép tiền chế có diện tích khoảng 60 m.
Ngay sau khi xảy ra vụ cháy, các thành viên trong gia đình và người dân đã khẩn trương sơ tán tài sản ra ngoài và tổ chức dập lửa.
Tuy nhiên đám cháy đã bùng phát mạnh và có nguy cơ cháy lan sang các nhà.
Lân cận. Đến 16 giờ cùng ngày, đám cháy đã được lực lượng phòng cháy chữa cháy dập tắt hoàn toàn.
Tuy không có thiệt hại về người, nhưng vụ cháy đã thiêu rụi toàn bộ tài sản trong nhà, thiệt hại khoảng 100 triệu đồng.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với ba bị cáo.
Gồm Lê Văn Tuấn Em, Trần Văn Thiện và Trần Trọng Nghĩa cùng chú xã Phú Cường, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp về tội trộm cướp tài sản.
Theo cáo trạng, vào đêm ngày 9 tháng 8 năm 2015, ba bị cáo đã khống chế cướp tài sản của anh Võ Hoàng Anh với tổng giá trị khoảng 15 triệu đồng.
Sau khi chiếm đoạt được tài sản, ba đối tượng chạy về huyện Tháp 10 và sử dụng tiền cướp được để tiêu xài cá nhân.
Sau đó bị lực lượng công an huyện Tam Nông phát hiện bắt giữ.
Hội đồng xét xử đã tuyên ba bị cáo tổng mức hình phạt là 15 năm 6 tháng tù giam.
Trong đó bị cáo Thiện là 6 năm tù giam, bị cáo Tuấn Em 5 năm tù giam và bị cáo Nghĩa 4 năm 6 tháng tù giam.
Theo thông báo của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch Hà Nội.
Từ ngày 1 tháng 10, các đơn vị cung cấp nước sạch trên địa bàn thành phố Hà Nội sẽ tăng giá bán nước sạch thêm khoảng 19% so với giá bán đang áp dụng.
Theo đó, giá bán nước sạch sinh hoạt theo cách tính lũy tiến sẽ tăng từ 5.020 đồng một mét khối lên 5.973 đồng một mét khối với 10 mét khối đầu tiên.
Nếu áp dụng theo giá nước mới, mỗi hộ dân sử dụng nước thấp nhất là khoảng 10 mét khối một tháng.
Phải chi trả 59.730 đồng một tháng, tức là phải trả thêm 9.530 đồng một tháng.
Đối với các đối tượng là các cơ quan hành chính, đơn vị sự nghiệp, doanh nghiệp, tổ chức cá nhân hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Giá nước cũng điều chỉnh tăng bình quân vào khoảng 19.
Chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết từ 8 giờ ngày 1 tháng 10.
Các công ty vận tải đường sắt chính thức mở hệ thống bán vé cho hành khách cá nhân.
Trên mạng các điểm bán vé, hành khách có thể mua vé qua các website www.gsvn.vn, vietnamrailway.vn và vétàu.com.vn và các điểm bán vé khác.
Hành khách lưu ý khi đặt vé cần cung cấp thông tin đầy đủ chính xác khi mua vé.
Như họ và tên, số chứng minh nhân dân hoặc số giấy tờ tùy thân được pháp luật công nhận.
Hành khách chỉ được coi là có vé tàu hợp lệ để đi tàu khi thông tin trên thẻ trùng khớp với thông tin trên giấy tờ tùy thân.
Hành khách xuất trình khi soát vé.
Mặt khác, mỗi vé có một mã, cốt riêng để thiết bị kiểm soát, quét và hệ thống ghi nhận là thanh toán hợp lệ nhằm tránh nạn vé giả.
Đối với hành khách mua vé trực tiếp tại ga, nhắn tin lấy số thứ tự từ 6 giờ ngày 30 tháng 9 và gửi 8377, giá cước của mỗi tin nhắn là 3.000 đồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 20 giờ.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những chương trình của